Tại Nghệ An, Bộ Tư lệnh Quân khu 4 đã tổ chức hội nghị sơ kết 5 năm thực hiện.
Cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ giai đoạn hai nghìn.
Trong 5 năm qua, cuộc vận động phát huy truyền thống cống hiến tài năng, xứng danh bộ đội Cụ Hồ được Đảng ủy Quân khu 4.
Cấp ủy chỉ huy cơ quan chính trị các cấp triển khai thực hiện sâu rộng, hiệu quả, đã trở thành việc làm thường xuyên.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ về ý thức tu dưỡng, rèn luyện, nâng cao đạo đức cách mạng, ngăn chặn đẩy lùi suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ, góp phần xây dựng quân khu vững mạnh về chính trị.
Hoàn thành tốt mọi nhiệm vụ được giao.
Thời gian tới, Quân khu 4 tập trung chỉ đạo, quán triệt xây dựng được nhiều mô hình cách làm mới về hình ảnh bộ đội Cụ Hồ.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ với cấp ủy chính quyền địa phương, thực hiện tốt nhiệm vụ quân sự quốc phòng.
Nâng cao hiệu quả phong trào thi đua chung sức xây dựng nông thôn mới, chung tay vì người nghèo, không để ai bị bỏ lại phía sau.
Góp phần xây dựng thế trận lòng dân ngày càng vững chắc.